Mùa mưa lũ năm nay đã gây ra những thiệt hại nặng nề đối với nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó, người dân ở tỉnh Lai Châu cũng đã phải chịu nhiều thiệt hại và mất mát.
Từ hơn một tháng nay, trên địa bàn tỉnh liên tục có mưa dẫn đến nguy cơ sạt lở cao.
Nhất là ở những khu dân cư các huyện biên giới, các trục đường giao thông.
Tai nạn do lở đất có thể ập đến bất cứ lúc nào, đe dọa đến tính mạng của người dân nơi đây.
Người dân huyện Mường Tè chưa hết bàng hoàng sau 3 ngày nỗ lực mới tìm thấy thi thể của hai bố con ông Giàng A Dính và Giàng A Thang.
Ở bản Cô Lô Hồ, xã Tà Tổng bị đất đá sạt lở cuốn trôi cách 2 km.
Thì đến sáng ngày 5 tháng 8, tại lòng hồ thủy điện Lai Châu, khu vực Polec, xã Can Hồ.
Lại tiếp tục xảy ra một vụ sạt núi với khối lượng hàng trăm mét khối.
Tạo sóng mạnh làm lật thuyền.
Của ông Mào Văn Đinh khi lưu thông gần đấy, khiến người đi cùng là anh Mào Văn Thành sinh năm 2000.
Ở khu phố 9 thị trấn Mường Tè bị nước cuốn trôi và mất tích.
Những trường hợp này thì có thể nói là năm nào cũng xảy ra.
Có những vụ mà sạt lở đất như vừa đợt trước xảy ra ở khu Mường Tè chết đến 3 người.
Như vậy là cái này thường xuyên cảnh báo rồi nhưng mà người dân cũng vẫn chủ quan.
Cho nên là người dân còn chủ quan thì mình.
Vẫn phải tuyên truyền.
Đây là công việc thường xuyên của chính quyền cũng như là các đoàn thể các cấp.
Trong hai trận lũ lớn vừa qua, tại Lai Châu có hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở, làm thiệt hại lớn về người và tài sản.
Rất nhiều tuyến đường bị hư hỏng, ách tắc, mưa lũ làm hàng chục người thiệt mạng.
Trong đó có nhiều người do chủ quan, bất cẩn bị đất đá sạt lở vùi lấp thương tâm.
Trước thực trạng này, để giảm thiểu đến mức thấp nhất, bảo đảm tính mạng của người dân.
Chính quyền các cấp đã tuyên truyền, cảnh báo bà con đề phòng sạt lở đất khi mùa mưa lũ đến.
Vừa rồi cũng họp ban chỉ đạo phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Nên là triển khai cho các đồng chí trong ban chỉ đạo đến tận các thôn bản để tuyên truyền vận động nhân dân.
Trong mùa mưa lũ không ra bờ suối vớt củi hoặc là đánh bắt cá.
Ứng cứu kịp thời nếu mà có tình trạng xảy ra sạt lở hoặc là mưa lũ.
Có một số điểm nguy cơ cao thì có biển cảnh báo nhưng mà không thể mà cảnh báo hết tất cả được.
Các cái điểm sạt lở vì cái địa chất rất phức tạp như thế này, hơn nữa là mưa lũ.
Cho nên là phải trước hết là phải theo dõi để mà bảo vệ tính mạng của mình.
Hiện tại đang là đỉnh điểm của mùa mưa lũ ở Lai Châu và theo dự báo trong những ngày tới.
Trên địa bàn tỉnh sẽ tiếp tục có mưa to đến rất to, nguy cơ xảy ra ngập úng.
Lũ ống, lũ quét là rất cao. Vì vậy các địa phương cần chủ động có các phương án.
Phòng tránh cao, đặc biệt là người dân cần nâng cao ý thức.
Đề phòng sạt lở đất để bảo vệ an toàn tính mạng của chính mình.